Ủy ban nhân dân quận 1 thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức thí điểm việc tiếp nhận đăng ký giải quyết thủ tục hành chính không giấy.
Trong lĩnh vực lao động, qua đó góp phần nâng cao sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp.
Để nâng cao chất lượng phục vụ, Ủy ban Nhân dân quận 1 đã tổ chức thí điểm tiếp nhận đăng ký thủ tục hành chính không giấy.
Trong các lĩnh vực kinh tế và lao động. Đây là sự đột phá trong cải cách hành chính để hướng tới xây dựng đô thị thông minh.
Trong đó, tất cả các giao dịch hành chính đều được thực hiện thông qua máy tính, điện thoại thông minh và mạng Internet.
Cán bộ công chức trực tại bộ phận tiếp nhận và trả kết quả hướng dẫn, trực tiếp hỗ trợ người dân sử dụng cổng dịch vụ.
Công trực tuyến để nộp hồ sơ, tuyên truyền tạo thói quen cho người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Mô hình này đã tạo thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp tiết kiệm được thời gian, chi phí giấy, in ấn và góp phần bảo vệ môi trường.